Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam xác nhận có thêm một nạn nhân trong vụ tai nạn giữa ô tô khách và xe đầu kéo đã tử vong.
Như vậy đến nay, vụ tai nạn làm 9 người tử vong và 12 người khác bị thương đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Hiện 12 người còn lại trong vụ tai nạn đang được các y bác sĩ tiếp tục theo dõi và điều trị tích cực, trong đó có hai nạn nhân vẫn trong tình trạng nặng.
Theo thông tin từ Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi, xe khách trong vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng tại tỉnh Quảng Nam được cấp phù hiệu hợp đồng nhưng gom khách lẻ, chở quá tải.
Cho đến chiều ngày hôm qua 14 tháng 2, Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương cho biết vẫn đang tiến hành ghi lời khai những người có liên quan để điều tra nguyên nhân vụ bé gái học lớp 5 tử vong tại trường học.
Thông tin ban đầu, vụ việc xảy ra vào trưa cùng ngày.
Bé gái được xác định tử vong khi rơi từ trên lầu 2 tại trường tiểu học Tương Bình Hiệp, phường Tương Bình Hiệp, thành phố Thủ Dầu Một xuống đất tử vong.
Thời điểm trên, bé gái này học lớp bán trú tại trường tiểu học Tương Bình Hiệp.
Sau giờ ăn trưa, cô giáo phát hiện bé gái nằm bất động dưới sân trường.
Tại lầu 2, ngay điểm bé gái rơi xuống, phát hiện một cái ghế.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa phát hiện và bắt giữ một nhóm.
Nam nữ tuổi tầm 21 đến 22 thường xuyên tụ tập tại các quán bar trên địa bàn thành phố để sử dụng và có biểu hiện mua bán trái phép chất ma túy.
Trần Văn Sinh, chú phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Triểu, được xác định là đối tượng cầm đầu.
Sinh thuê một căn hộ, sống chung như vợ chồng với bạn gái và thường giao ma túy cho Lê Hồng Phi là chân rết để đi giao.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Sinh, tiếp tục phát hiện 16 viên thuốc lắc, khoảng 30 gram ketamin.
Sinh khai nhận lấy số ma túy trên về để bán lại kiếm lời.
Và cùng người yêu sử dụng. Qua test nhanh, cả hai đều dương tính với chất ma túy.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Lê Văn Duy, sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Chính Tiến, xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Về ba tội danh chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Bên cạnh đó, Công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng cũng ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Văn Luân, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Trạch.
Xã Văn Nhuệ, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên về hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cũng phạm hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả.
Của cơ quan tổ chức và phải nhận quyết định truy nã của văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Hải Phòng là đối tượng Trần Văn Thắng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Hùng Chiến.
Xã Đồng Minh, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.